Khát vọng hòa bình. Cũng bởi vậy mà trong kho tàng nghệ thuật nói chung hay về lĩnh vực kịch nói nói riêng, Hà Nội vẫn luôn là đề tài, là nguồn cảm hứng mạnh mẽ giúp các tác gia sáng tác nên những vở kịch kinh điển như Sống mãi với thủ đô, Lũy Hoa.
Trong đó, bằng cách thể hiện mới mẻ nhưng vẫn truyền tải được trọn vẹn chất truyền thống đáng tự hào của thủ đô, vở kịch Những người con Hà Nội của tác giả Phạm Văn Quý như một bức tranh toàn cảnh giúp những người Hà Nội hôm nay như được sống lại.
Những tháng năm khói lửa anh dũng, tràn đầy nhuệ khí của mảnh đất nghìn năm.
những tháng năm khói lửa ảnh dung tràn đầy nhuệ khí của mạch đất nghìn năm
Tên tuổi nhà viết kịch Phạm Văn Quý được biết đến qua nhiều loại hình sân khấu khác nhau như tuồng, chèo, cải lương, kịch nói.
Chính sự đa dạng về thể loại cùng lối tư duy không ngừng đổi mới đã mang về cho ông nhiều giải thưởng danh giá của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam, Liên hoan truyền hình toàn quốc và đặc biệt là giải thưởng Bùi Xuân Phái vì tình yêu Hà Nội năm hai nghìn.
Bắt đầu vào hoạt động thì là được biết tới là do các.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam chẳng hạn đấy, rồi là Hội sân khấu Hà Nội, và hầu như tất cả các đoàn, các hội sân khấu của các nước, của các tỉnh thì người ta qua cái quá trình mà đóng góp của mình, tham gia sáng tác của mình thì người ta biết đến cái sự nghiệp sáng tác của mình thì là nó có qua một quá trình dài.
Cũng như một con người cứ lớn lên và trưởng thành dần.
Trong suốt chặng đường sự nghiệp của mình, nhà biên kịch Phạm Văn Quý vẫn luôn dành những tình cảm, cảm xúc đặc biệt của mình cho đề tài về lịch sử, về mảnh đất Hà Nội nghìn năm.
Bởi với ông, sinh ra và lớn lên ở Hà Nội khiến ông không chỉ yêu mà còn thấu hiểu, lắng nghe được rõ hơn từng nhịp thở của thành phố này.
Trong số hơn 10 tác phẩm tiêu biểu viết về Thăng Long của nhà biên kịch Phạm Văn Quý.
Những người yêu sân khấu kịch Việt Nam không thể không nhắc tới vở Những người con Hà Nội.
Một trong những sự hợp tác thành công nhất của ông cùng đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang.
Tái hiện hình ảnh người Tràng An trong cuộc kháng chiến chống Pháp, vở kịch như bản anh hùng ca tôn vinh sự hy sinh.
Tinh thần dũng cảm, kiên cường, bất khuất của quân dân Hà Nội trong cuộc kháng chiến bảo vệ thủ đô.
Lúc bấy giờ là năm hai.
2006 nhà nước có cái chủ trương tức là kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Thế là vận động một cái phong trào sáng tác rất lớn về Hà Nội.
Trong số đó thì tôi cũng viết cái vở gọi là tôi lấy là Người Hà Nội.
Nó làm cho mình sâu sắc, nó rung động khủng khiếp cái cậu bé đánh giày thôi.
Ra mẹ thì nghèo đi ở.
Thế đồng thời tức là tham gia tự vệ mà bị mọi người mới hỏi là đây mà gọi là người Hà Nội à?
Và cậu bé cứ tò mò hỏi, thế bây giờ mình đương chiến đấu giống giữ bảo vệ Hà Nội sao lại?
Mà lại không được gọi là người Hà Nội.
Chính vì những điều như thế rồi người ta, cậu bé đề nghị với mẹ là cho cậu ấy đi treo cờ ở Bắc Bộ Phụ.
Súng nổ khắp nơi.
Quân Pháp bao vây khắp các Để đưa.
Tác phẩm Người Hà Nội từ những trang bản thảo trên giấy lên sân khấu của Nhà hát kịch Hà Nội.
Khán giả không thể không nhắc tới sự đóng góp của nghệ sĩ nhân dân Minh Hòa, Phó Giám đốc Nhà hát kịch Hà Nội.
Đã có dịp cộng tác cùng nhà biên kịch Phạm Văn Quý nhiều lần trước đó.
Khi nghe những ý tưởng đầu tiên về người Hà Nội, nghệ sĩ nhân dân Minh Hòa đã thực sự bị chinh phục.
Khác với những vở kịch cùng thời, Người Hà Nội, tiền thân của vở Những người con Hà Nội.
Đưa khán giả đến với lòng kiên trung, bất khuất của người dân thủ đô qua góc nhìn hoàn toàn mới mẻ và nhân văn.
Minh Hòa là phó giám đốc phụ trách nghệ thuật, cho nên là được giao cho cái mảng là tìm kịch bản để sản xuất kịch mục cho nhà hát.
Thì phải nói thật là cái cơ duyên đến với chú Quý thì chú Quý bảo bây giờ thì chú nhiều kịch bản lắm.
Trong đó thì chú có một cái tứ mà chú nói là có một cái chú bé cắm cờ ở Tháp Rùa.
Thì mình nắm được cái ý đấy và mình cảm thấy là thôi thôi thôi thôi, cháu không cần chú kể chuyện nào nữa. Mày lạ thật đấy, sao em đã không cho anh?
Bây giờ cháu chỉ cần mỗi cái mà chú bé cắm cờ trên đỉnh tháp rùa thôi. Cô có sợ không?
Thế bây giờ chú triển khai cái vở đấy cho cháu.
Thế thì thật sự là chú Quý là một người rất là nhiệt tình.
Và là một tác giả có rất là nhiều kinh nghiệm viết về những cái vở kịch về Hà Nội.
Thế chính vì thế mà bắt đầu là chú triển khai.
Không chỉ ấn tượng bởi cách tiếp cận vấn đề cùng câu chuyện cảm động mà người Hà Nội muốn thể hiện.
Với nghệ sĩ nhân dân Hoàng Dũng, nguyên giám đốc Nhà hát kịch Hà Nội, kịch bản của nhà biên kịch Phạm Văn Quý.
Còn đưa khán giả đến với cái nhìn toàn cảnh về nhiều tầng lớp người dân thủ đô.
Nhưng bất kể họ là ai.
Thì ngoài khí chất anh dũng, kiên cường, những con người ấy vẫn toát lên dáng vẻ tinh tế, hào hoa giữa thời bình lửa.
Cũng rất là may.
Thế là gì nghệ sĩ nhân dân Minh Hòa cầm được cái kịch bản của tác giả Phạm Văn Quý về.
Một cái vở kịch nó cũng rất là mới viết.
Mặc dù cái những câu chuyện về Hà Nội thì nó không phải là mới.
thế nhưng những nhân vật ở trong vở kịch
Trong vở kịch này nó tương đối là mới.
Và chúng tôi huy động gần như là toàn bộ nhân lực của nhà hát để tham gia cái vở diễn này.
Sở hữu nội dung thông điệp sâu sắc.
Vở kịch Những người con Hà Nội còn để lại ấn tượng mạnh trong lòng khán giả.
Bởi nghệ thuật giàn dựng hoành tráng, công phu, thổi làn gió mới vào đề tài tưởng chừng đã cũ.
Bằng lối tư duy táo bạo, đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang.
đã không bị bỏ lỡ
Không xây dựng những tuyến nhân vật chính phụ rõ ràng.
Mà đi vào khắc họa chân dung người Hà Nội tham gia kháng chiến.
Trong đó, nhấn nhá ở một vài nhân vật.
Nhằm khắc họa sự kiên cường bất khuất của những người con Hà Nội.
Nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang còn dùng những chi tiết đối lập.
Trong tương quan lực lượng giữa hai bên tham chiến.
Nếu như người Hà Nội thiếu thốn trăm bề.
Thì họ lại có tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Quyết giữ vững nền độc lập.
Tự do của Tổ quốc.
Quyết tử cho Tổ quốc, quyết sinh.
Anh Giang là một cái đạo diễn.
Trước hết là một đạo diễn giỏi.
Anh Giang cũng là người mà lớn lên tại Hà Nội từ bé.
Cũng là từ một cái ngôi nhà từ phố Huế.
Cho nên Giang rất hiểu cái không khí Hà Nội của những năm đó.
Thêm điều nữa, anh Giang là một người.
Dựng cái tableau.
Tức là kịch đông người rất là khá, rất là giỏi.
Cho nên là chúng tôi, bản thân tôi.
Tôi quyết định là mời nghệ sĩ nhân dân Doãn Hồng Giang dự vào đây.
Có thể nói nếu mà nhắc về đạo diễn.
Nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang thì anh là một đạo diễn vô cùng tài hoa.
Gọi là bậc thầy trong những cái vở diễn về đề tài Hà Nội.
Mà nhất lại là đề tài Hà Nội những cái năm kháng chiến nữa.
Thì nói chung anh Giang làm hay lắm, tuyệt vời lắm.
Chính vì thế mà khi anh Giang đọc kịch bản và anh Giang lên sàn.
Diễn thì trời ơi, các nghệ sĩ của kịch Hà Nội được gọi như là tung bay với thầy ở trên sân khấu.
Những người con Hà Nội quy tụ một ekip hùng hậu của sân khấu phía Bắc.
Với hơn 100 diễn viên đã được huy động tham gia vở kịch đồ sộ này.
Trong đó có nhiều nghệ sĩ gạo cội như nghệ sĩ nhân dân Minh Hòa.
Nghệ sĩ ưu tú Tiến Đạt, nghệ sĩ ưu tú Thu Hà.
Nghệ sĩ nhân dân Trung Hiếu cùng các ngôi sao trẻ.
Đang được yêu thích.

Với quy mô giản dựng hoành tráng, số lượng diễn viên đông đảo.
Đa dạng nhiều độ tuổi, tất cả như đưa những người con Hà Nội.
Trở về là chính Hà Nội của những năm 1946 thu nhỏ.
Mà ở đó, khán giả như được chìm sâu vào giọng hát trong trẻo.
Tươi sáng của cậu bé Tèo khi tự hào mình là người Hà Nội.
Vào những giọt nước mắt xót xa.
Nhưng ẩn chứa biết bao sự kiên cường, mạnh mẽ của bà mẹ.
Có người con hy sinh vì độc lập, tự do của thủ đô.
Thuộc lứa diễn viên trẻ của Nhà hát kịch Hà Nội.
Với diễn viên Quang Minh, người vào vai cậu bé Tèo.
Trong vở kịch Những người con Hà Nội.
Tác phẩm của nhà biên kịch Phạm Văn Quý.
Đã trở thành cột mốc không thể quên trong chặng đường diễn xuất của anh.
Được đảm nhận tuyến nhân vật chính khi chỉ mới 12, 13 tuổi.
Cái khó của cậu bé Quang Minh khi ấy.
Là làm sao có thể bộc lộ lòng dũng cảm, tinh thần yêu nước nồng nàn.
Mà chỉ những đứa trẻ đã trải qua nỗi đau của bom đạn, chiến tranh.
Mới có thể cảm nhận. Đấy, U xem. Con vẫn khỏe đấy nhá, U yên tâm rồi nhá. Ở đây các anh chị yêu thương con lắm. Anh Hạng Võ thì dạy con học chữ này, anh Sơn Ca thì dạy con học hát, anh Dương, chị Linh thì dạy con làm người tốt. U yên tâm rồi nhá.